Thưa quý vị, sau hơn một ngày xét xử sơ thẩm nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á DAB.
Trần Phương Bình cùng 9 đồng phạm trong vụ án gây thất thoát ở DAB chi nhánh Hà Nội.
Ngày 17 tháng 6, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với 10 bị cáo.
Trong đó bị cáo Trần Phương Bình và Nguyễn Thị Kim Xuyến, nguyên Phó Tổng Giám đốc DAB đều bị Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt mức án từ 14 đến 15 năm tù về cùng tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Tổng hợp với hai án tù trung thân của bị cáo Bình và 16 năm tù của bị cáo Xuyến trong các vụ án trước, xét xử cùng với những sai phạm dẫn tới thất thoát tiền của DAB.
Mức án tổng hợp được Viện Kiểm sát đề nghị cho bị cáo Bình.
Là chung thân và cho bị cáo Xuyến là 30 năm, mức án tối đa của hình phạt tù có thời hạn.
Bị cáo còn lại bị đại diện Viện Kiểm sát đề nghị các mức án từ 2 năm tù treo đến 9 năm tù giam cùng về tội danh vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với các ông Huỳnh Văn Dõng, Giám đốc CDC Khánh Hòa.
Ông Trần Quốc Huy, trưởng phòng tổ chức hành chính CDC Khánh Hòa, bà Nguyễn Thị Thúy, nguyên giám đốc phòng dự án, Công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển công nghệ ứng dụng Việt Nam VNDAT.

Có liên quan đến 58 gói thầu mua sắm vật tư y tế, hóa chất sinh phẩm, kit test của 6 công ty với tổng giá trị hơn 82 tỷ đồng.
Thực hiện chủ trương và chỉ đạo của ông Huỳnh Văn Dõng, ông Võ Quốc Huy đã cấu kết thông đồng với Nguyễn Thị Thúy.
Thực hiện trái pháp luật 5 gói thầu mua sắm các bộ hóa chất xét nghiệm IVD phục vụ xét nghiệm COVID-19 với tổng giá trị hơn 14 tỷ đồng, gây thiệt hại cho nhà nước gần 10 tỷ đồng.
Trong quá trình mua sắm theo các gói thầu, ông Dõng và một số nhân viên CDC Khánh Hòa có nhận tiền phần trăm hưởng lợi từ các công ty trúng thầu, trong đó có sản phẩm của công ty cổ phần công nghệ Việt Á sản xuất.
Trong số các bị can bị khởi tố, cơ quan điều tra đã tiến hành bắt tạm giam bị can Trần Quốc Huy, bị can Huỳnh Văn Dõng được tại ngoại do mới bị tai nạn giao thông.
Riêng bị can Nguyễn Thị Thúy đã bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố bắt tạm giam trong một vụ án khác.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định vừa mở phiên tòa sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Đinh Quốc Tuấn trú tại thành phố Quy Nhơn 14 năm tù về tội giết người.
Tòa án nhân dân tỉnh Bình Định vừa mở phiên tòa sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Đinh Quốc Tuấn trú tại thành phố Quy Nhơn 14 năm tù.
Xuất phát từ mâu thuẫn giữa hai đối tượng Trần Quốc Đạt và Nguyễn Anh Quốc cùng chú tại thành phố Quy Nhơn vào tối ngày 8 tháng 3 năm 2000.
Đinh Quốc Tuấn đã dàn xếp cho Quốc và Đạt sử dụng hung khí chém nhau.
Trong lúc hỗn chiến, Nguyễn Anh Quốc đã chém Trần Quốc Đoạt nhiều nhát gây thương tích 7%.
Chảo Nguyên Tùng là bạn của Đạt vào can ngăn đã bị Quốc chém trúng cổ dẫn đến tử vong.
Ngay sau đó Đinh Quốc Tuấn bỏ trốn khỏi địa phương cho đến ngày 8 tháng 9 năm 2021 bị bắt theo lệnh truy nã.
Và trong vụ án này, bị cáo Nguyễn Anh Quốc đã bị đưa ra xét xử và nhận bản án 18 năm tù về tội giết người.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi nhiều thông tin đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Hoa Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, chiều ngày 17 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh tổ chức trao trả lại tài sản cho ông Gulili Christophe, quốc tịch Pháp, bị hại trong vụ đối tượng mặc xe ôm công nghệ dàn cảnh chở nam du khách rồi chiếm đoạt ba lô chứa nhiều tài sản xảy ra vào ngày 20 tháng 5 năm 2022, đồng thời tiếp tục điều tra xử lý đối tượng Nguyễn Văn Tươi, sinh năm 1989 về hành vi lợi dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của.
Của bị hại, ngày 31 tháng 5, công an đã bắt giữ được Nguyễn Văn Tươi tại quận 7. Đây là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự.
Tôi rất cảm ơn Công an Thành phố Hồ Chí Minh trong việc tìm lại túi của tôi. Đầu tiên tôi nhắn nhủ mọi người giữ gìn tài sản của mình. Tuy nhiên, tôi đánh giá cao Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã nỗ lực vất vả để tìm lại được tài sản cho tôi.
Việc sớm bắt giữ đối tượng, trao trả toàn bộ tài sản cho bị hại đã thể hiện tính nghiêm minh của pháp luật, đồng thời kịp thời ngăn chặn, phòng ngừa, góp phần đảm bảo an ninh an toàn cho du khách.
Ngày 17 tháng 6, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã mở lại phiên sơ thẩm vụ án Trương Vui, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Sản xuất, Xuất nhập khẩu, Lâm sản và Hàng tiểu thủ công nghiệp Ubixim và đồng phạm lừa đảo bán đất vàng số 4, 6 Hồ Tùng Mậu.
Quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh cho nhiều người chiếm đoạt hàng trăm tỷ đồng. Bị cáo Trương Vui bị truy.

Tố nên phiên tòa tạm dừng, giờ đến ngày hôm nay mới xét xử tiếp.
Theo cáo trạng, năm 2010, Ủy ban nhân dân tp Hcm có chủ trương bán chỉ định nhà đất số 46 Hồ Tùng Mậu, quận 1 cho Upexim.
Từ đây, bị cáo Trương Vui đã cấu kết cùng các bị cáo Tống Thị Bích Loan và Châu Thị Khoa dùng nhiều thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm tỷ đồng của nhiều tổ chức cá nhân.
Vụ án đã qua hai cấp xét xử.
Tại bản án sơ thẩm tháng 6 năm 2019, bị cáo Trương Vui bị phạt tù chung thân cho hai tội danh. Bị cáo Tống Thị Bích Loan và Châu Thị Khoa mỗi người 10 năm tù, Nguyễn Thị Mỹ Dung 3 năm tù.
Về phần dân sự, bản án tuyên khu đất 46 Hồ Tùng Mậu là của Upexim và công ty Tradeco, mỗi bên 50% giá trị.
Các đơn vị có tranh chấp sẽ xem xét phần 50% của Upexim và các tài sản có giá trị khác.
Tại phiên phúc thẩm, Tòa án nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh tuyên hủy bản án sơ thẩm giao điều tra xét xử lại.
Chiều ngày 17 tháng 6, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đang phối hợp với đội đặc nhiệm Trung đoàn Cảnh sát cơ động và Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố tiếp tục điều tra xử lý 12 đối tượng trong vụ bơm hút cát trái phép trên sông Đồng Tranh thuộc huyện Cần Giờ.
Công an tp Hcm kiểm tra và bắt quả tang 12 đối tượng đang thực hiện hành vi khai thác cát trái phép tại khu vực gần phao số 10 và phao số 23 trên sông Đồng Tranh thuộc xã Tam Thôn Hiệp, huyện Cần Giờ.
Tại hiện trường, các đối tượng thừa nhận hành vi sai phạm của mình và khai chỉ là công nhân được thuê bơm hút cát. Tang vật tạm giữ gồm hai ghe hút cát và hai xà lan cùng hơn 100 mét khối cát đang khai thác.
Qua đấu tranh, công an xác định Nguyễn Ngọc Phi, sinh năm 1985 và Đặng Quốc Tùng, sinh năm 1983, cùng ngụ tỉnh Long An là người.
Tổ chức khai thác cát trái phép. Phi móc nối với người mua cát rồi thuê công nhân bơm hút cát lên xà lan của khách mua cát.
Hàng ngày hai ghe hút cát hoạt động từ 22 h đến 3 h sáng ngày hôm sau.
Tính từ tháng 1 năm 2022 đến nay, Phi và Tùng đã khai thác và bán hàng nghìn mét khối cát.
Điều đáng nói là Tùng vừa bị Ủy ban nhân dân huyện Cần Giờ xử phạt vi phạm hành chính hành vi khai thác cát trái phép ở huyện Cần Giờ vào tháng 3, nay lại tiếp tục vi phạm.
Hiện phòng cảnh sát môi trường đã củng cố hồ sơ tài liệu, mở rộng đấu tranh làm rõ toàn bộ hành vi vi phạm để xử lý nghiêm theo quy định.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Hoàng Sang, sinh năm 2002, ngụ tại phường Hòa Thuận, thành phố Cao Lãnh.

Tình hình an ninh trật tự cần được xử lý thích đáng. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Phong Điền tống đạt quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Lộc, sinh năm 1992, ngụ tại xã Mỹ Khánh, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ về hành vi sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Cơ quan công an đã nhận được đơn trình báo của bị hại và kêu gọi Lộc ra đầu thú về hành vi phạm tội của mình. Tại cơ quan công an, Lộc khai nhận do làm ăn thua lỗ cần tiền chi tiêu nên Lộc đã thuê một người làm giả một giấy chứng nhận đăng ký xe máy và hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, lấy thông tin thửa đất mà Lộc được cha mẹ cho tặng, rồi thay đổi các chi tiết như chữ ký, số vào sổ. Trong khi